Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể Trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. Dự án cải tạo nâng cấp Bảo tàng Công an thành phố sau khi hoàn thành có tổng diện tích hơn 1.600 m2, đảm bảo các công năng, yêu cầu kỹ thuật và mỹ thuật của một bảo tàng hiện đại, trưng bày gần 1.000 tài liệu, hiện vật có giá trị truyền thống, lịch sử với các gian trưng bày theo các chủ đề: các lực lượng gần dân, Bác Hồ với Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố trong sự nghiệp bảo vệ xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc và tham gia kháng chiến chống Mỹ và các chủ đề theo các giai đoạn lịch sử.
Công trình hoàn thành đáp ứng nhu cầu giáo dục cán bộ, chiến sĩ về truyền thống lực lượng công an thủ đô, đóng góp một điểm tham quan ý nghĩa cho thủ đô Hà Nội, phục vụ công chúng trong và ngoài nước và là điểm nhấn trong công tác tuyên truyền toàn dân đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ bình yên cuộc sống, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thứ trưởng Bùi Văn Thành nhấn mạnh, những năm qua, Bảo tàng Công.
Thành phố Hà Nội luôn là địa chỉ đỏ, giáo dục truyền thống yêu nước, ý chí cách mạng và lịch sử vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam nói chung và Công an thủ đô nói riêng.
Góp phần giới thiệu hình ảnh người chiến sĩ công an thủ đô vì nhân dân phục vụ và là nơi để chúng ta tri ân, tưởng nhớ tới các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập, ổn định và bình yên cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần làm tốt công tác quản lý, giữ gìn và phát huy công trình bảo tàng một cách hiệu quả thiết thực.
Trong đó cần chú ý đến xây dựng và tổ chức các chương trình giáo dục truyền thống cho cán bộ, chiến sĩ, thường xuyên đổi mới công tác trưng bày, đa dạng hóa các hoạt động bảo tàng để hướng tới phục vụ rộng rãi công chúng hiệu quả hơn.
Công an nhân dân là một lực lượng vũ trang trọng yếu của Đảng và Nhà nước ta, làm nòng cốt xung kích trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn khắc ghi nhiệm vụ nặng nề và vinh quang ấy, góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân, tạo môi trường, điều kiện thuận lợi cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Sau gần 30 năm đổi mới, đất nước Việt Nam, dân tộc Việt Nam đã phát triển về mọi mặt với tầm vóc mới, vị thế mới.
Nhưng song hành với đó, tình hình tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm kinh tế, tham nhũng.
Ma túy và các tai tệ nạn xã hội còn diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch phản động trong và ngoài nước vẫn đang ra sức tìm mọi cách chống phá, hòng lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta, đã đặt ra cho lực lượng công an nhiều trọng trách nặng nề.
Nhiệm vụ của chúng ta đứng trước những cái khó khăn thách thức rất lớn, mục tiêu cũng không hề có gì thay đổi.
Đó vẫn là đảm bảo tốt cái an ninh quốc gia và giữ gìn tốt hơn cái trật tự an toàn xã hội.
Để chúng ta phục vụ thắng lợi cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước.
Trong cương lĩnh xây dựng đất nước thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2000.
Việc bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới mang nhiều vấn đề hết sức quan trọng.
Đó là bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Giữ vững hòa bình, ổn định chính trị, đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Chủ động ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu và hành động chống phá của các thế lực thù địch đối với sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Mươi năm qua, nhiệm vụ đó vẫn luôn được mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khắc ghi như mệnh lệnh từ trái tim.
Để rồi trải mình trên khắp các trận tuyến, có những chiến công vang dội.
Và cũng có những hy sinh thầm lặng.
Tất cả để hoàn thành sứ mệnh mà Đảng và nhân dân đã giao phó.
Nói tóm lại là môi trường hòa bình giữ vững được, cái ổn định chính trị giữ vững được, cái an ninh giữ vững được, chủ quyền quốc gia giữ vững được.
Mà chính đây là cái tiền đề quan trọng để mà mới nói đến những cái thành quả về kinh tế xã hội trong một năm.
Công lao đó trước hết thuộc về nhân dân, hay nói rộng hơn là toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Nhưng mà cũng phải khẳng định rằng.
Vai trò nòng cốt hết sức quan trọng của quân đội công an đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Những trọng trách mà do Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Năm 2015, toàn lực lượng Công an nhân dân Việt Nam chúng ta phải phấn đấu với một nỗ lực cao hơn.
Với cái mục tiêu là đảm bảo tuyệt đối an toàn cái Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chúng ta phải bảo vệ tuyệt đối an toàn các cái lễ lớn.
Và chúng ta phải tập trung.
Đẩy mạnh cái tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Để làm sao không để tội phạm gia tăng, không để tội phạm lộng hành.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Nhưng rất đỗi vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tận dụng thời cơ, phát huy truyền thống anh hùng, vượt qua thách thức.
Lực lượng Công an Nhân dân nguyện chung sức, chung lòng.
Quyết tâm cùng toàn Đảng, toàn dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần tăng cường sự ổn định chính trị xã hội.
Tạo môi trường, điều kiện thuận lợi cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Hôm nay, ngày làm việc cuối cùng trong khuôn khổ phiên họp thứ 40 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một nội dung quan trọng được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Chính là một số vấn đề trong dự thảo Bộ luật Dân sự sửa đổi.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến khẳng định.
Soạn thảo bộ luật đã tiếp thu ý kiến các đại biểu Quốc hội góp ý.
Tại kỳ họp thứ 9 vừa qua và đã có những điều chỉnh phù hợp hơn.
Tuy nhiên vẫn còn một số vấn đề lớn cần cân nhắc.
Một số quy định trong dự thảo luật vẫn nhận được nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Như điều 14 khoản 2 quy định tòa án không được từ chối giải quyết vụ việc dân sự.
Vì lý do chưa có điều luật để áp dụng.
Xung quanh những quy định về lãi suất cho vay trong quan hệ dân sự.
Nhiều đại biểu đồng tình với quy định lãi suất sẽ do hai bên tham gia quan hệ dân sự thỏa thuận.
Tuy nhiên, cần phải có những quy định cụ thể về lãi suất này để hạn chế phát sinh.
Những vấn đề tiêu cực như nạn tín dụng đen, cho vay nặng lãi.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh các quy định.
Về pháp nhân, quyền nhân thân trong Bộ luật dân sự.
Chiều nay, phiên họp thứ 40 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã chính thức bế mạc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Quách Thanh Côn.
Vào ngày 16 tháng 4 năm 2015, hai đồng chí bộ trưởng đã ký kế hoạch thực hiện.
Biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ tư giữa Bộ Công an hai nước.
Trong đó đã thống nhất kéo dài thêm 3 tháng cao điểm truy nã tội phạm giữa hai nước.
Đến hết ngày 30 tháng 7 năm 2015.
Vào sáng nay, hội nghị tổng kết cao điểm truy nã tội phạm giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Trung Quốc đã được tổ chức tại Hà Nội.
Bản ghi nhớ về mở cao điểm truy nã tội phạm giữa Bộ Công an hai nước đã cụ thể hóa sự quan tâm.
Chỉ đạo, lãnh đạo kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an hai nước trong công tác phòng chống tội phạm nói chung.
Và công tác truy nã tội phạm nói riêng.
Đợt cao điểm đã được Bộ Công an Việt Nam triển khai quyết liệt, sâu rộng.
Từ cấp bộ xuống công an các đơn vị địa phương với tinh thần chủ động, khẩn trương.
Phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Sĩ quan Liên lạc Bộ Công an Trung Quốc tại Việt Nam.
Trao đổi, tiếp nhận thông tin, tài liệu và thiết lập cơ chế phối hợp thực hiện đợt cao điểm.
Giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an hai nước thông qua kênh đối ngoại.
Đặc biệt trong đó, việc phối hợp bắt giữ đối tượng Lee Chun Minh lừa đảo 300.000 nhân dân tệ.
Tương đương 10 tỷ đồng Việt Nam và đối tượng Chu Trấn Đông cầm đầu băng nhóm trộm cắp tiền ngân hàng trên mạng.
Làm minh chứng cho kết quả phối hợp hiệu quả giữa hai nước.
Thời gian tới, Bộ Công an hai nước tiếp tục thông tin.
Kịp thời bổ sung những tài liệu mới về các đối tượng truy nã lẩn trốn của hai nước.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở mỗi nước.